Mục Cùng suy ngẫm của báo Nhân dân. Thời gian gần đây tại một số địa phương như Hà Nội, Đà Nẵng, người dân đã cản trở, ngăn chặn không cho các phương tiện vận chuyển rác vào các khu xử lý rác.
Việc lối vào các bãi rác bị người dân tự ý phong tỏa không phải mới xảy ra lần đầu.
Bức xúc nêu trên bắt nguồn từ việc nhiều bãi rác trên cả nước đang quá tải, cộng với việc công nghệ xử lý đã quá cũ, gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường, đời sống người dân chung quanh.
Để rác thải nói chung và rác thải sinh hoạt nói riêng không còn là nỗi lo thường trực, cần có chiến lược xử lý rác rõ ràng, lâu dài, bền vững.
Tuy nhiên, khó hơn cả là thay đổi trong tư duy, suy nghĩ, coi rác thải là tài nguyên thay vì tìm cách chôn lấp, tiêu hủy như hiện nay.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải Phóng phản ánh xử lý rác thải theo hướng đốt phát điện.
Hiện lượng rác thải sinh hoạt thành phố Hồ Chí Minh đã đạt ngưỡng hơn 9.000 tấn một ngày.
Phần lớn lượng rác này đang được xử lý bằng biện pháp chôn lấp, chỉ một số ít được xử lý bằng đốt.
Đáng nói là tình trạng xử lý rác bằng biện pháp chôn lấp thời gian qua đã làm phát sinh mùi hôi, gây ảnh hưởng nặng nề đến chất lượng môi trường sống.
Nhất là đối với người dân sống ở khu vực ở các quận 7, 8, huyện Nhà Bè và Củ Chi.
Trước thực tế đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường gấp rút chuyển đổi phương thức xử lý rác thải sang hướng đốt rác phát điện.
Tiền điện sinh hoạt của hộ dân lên đến 6 7 triệu đồng một tháng.
Mỗi tháng chỉ nhận được giấy báo thu tiền điện chứ không có hóa đơn giá trị gia tăng.
Đáng nói là trên giấy báo không có cá nhân hay đơn vị nào đứng tư cách pháp nhân, là nội dung bài viết.
Phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh nhức nhối vấn nạn cai thầu điện trên báo Lao động.
Hơn 2.000 hộ dân phố Đa Hội, phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh phải sử dụng điện qua trung gian cai thầu.
Khi phát sinh khúc mắc liên quan.
Đến tiền điện mỗi tháng, người dân không những không được giải quyết mà còn bị đe dọa cắt điện.
Đặc biệt sau khi đóng tiền điện, người dân chỉ nhận được giấy báo sơ sài, không có hóa đơn giá trị gia tăng.
Bức xúc dồn nén, người dân mong mỏi từng ngày ngành điện trực tiếp tiếp nhận quản lý mạng lưới điện.
Thay vì cai thầu điện.
Chi tiết mời quý vị đón đọc trên các trang nhất và trang 3.
Tháng 4 năm 2019, ông Mai Mạnh Hồng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận khẳng định.
Đến cuối năm 2000.
Thông tuyến toàn bộ công trình.
Thế nhưng đến ngày 24 tháng 7 lại có thông tin có thể dừng thi công do hết vốn.
Báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý, cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận lại chết.
Dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, tỉnh Tiền Giang dài 51,1 km, có lộ trình dài 10 năm trắc trở.
Hết chuyển nhượng lại có đến 2 lần thay đổi chủ đầu tư, 3 lần thay đổi vốn.
Nhưng vẫn còn quá nhiều vướng mắc.
Vào ngày 24 tháng 7 vừa qua, một ngày sau khi một nhà thầu phụ.
Dự án đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận ngừng thi công.
Chủ đầu tư đã họp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang và các nhà thầu.
Để tính đến phương án xấu nhất là tạm dừng dự án.
Hiện nay, vướng mắc lớn nhất của dự án đó là vay vốn.
Còn trên báo Thanh Niên lại phản ánh thuế, lãi vay nặng gánh doanh nghiệp.
EVFTA CPTPP đang mở rộng cánh cửa cho doanh nghiệp Việt Nam bước ra thế giới.
Song lãi vay cao, thuế nặng khiến nhiều doanh nghiệp thua lỗ nặng nề.
Không ít tên tuổi lớn lừng lẫy một thời phải bán cả thương hiệu.
Cắt giảm chi nhánh, thu hẹp quy mô hoạt động.
Do đó, hạ lãi suất là mong mỏi của doanh nghiệp.
Song phía cơ quan quản lý vẫn còn tỏ ra thận trọng vì e ngại lạm phát.
Báo Thời nay nêu thông tin nhiều cơ hội cho lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc.
Chỉ mong một thời gian ngắn, các hiệp định song phương về hợp tác lao động.
Giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Liên bang Nga, Nhật Bản đã được ký kết.
Mở rộng cánh cửa đưa lao động Việt Nam sang những nước này làm việc.
Nhiều chuyên gia cho rằng việc nhiều quốc gia chào đón lao động Việt Nam là tín hiệu đáng mừng.
Vì sau nhiều năm, lực lượng lao động người Việt tại một số quốc gia đã chứng tỏ.
Được trình độ tay nghề chuyên môn cũng như thích nghi nhanh với môi trường làm việc mới.
Sớm khắc phục sự khác biệt về văn hóa, lối sống. Thưa quý vị và các.
Bạn, bổ sung hệ thống đèn tín hiệu giao thông vạch sơn, biển báo đã góp phần xóa.
Các điểm đen tai nạn giao thông và thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông.
Tập trung xóa điểm đen, đây cũng là nội dung chính bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Từ đầu năm 2018 đến nay, thành phố Hà Nội đã nỗ lực xử lý được 26 điểm đen tai nạn giao thông.
Qua đó đã góp phần giảm tai nạn giao thông trên địa bàn.
Với 6 điểm đen còn lại, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đề xuất phương án.
Để xử lý rứt điểm ngay trong năm 2019, đồng thời phối hợp với công an thành phố.
Tiếp tục khảo sát, phân loại, khắc phục các điểm tiềm ẩn, nguy cơ tai nạn giao thông mới phát sinh.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân an toàn, thuận tiện.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.